trong khi đó tại quảng nam tình hình tội phạm tín dụng đen cũng diễn biến khá phức tạp
Đã bị các đối tượng Bàn Văn Trường và Bàn Văn Hiếu hành hung truy đuổi. Đêm 25 tháng 1 vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã đồng loạt ra quân triệt phá đường dây cho vay nặng lãi lên tới hàng tỷ đồng. Trong khoảng từ tháng 3 năm 2018 đến nay, nhóm của Đào Xuân Thắng, Trần Văn Quý, Nguyễn Tiến Dũng, Nguyễn Văn Hoàng và Phạm Hồng Sơn đã hoạt động cho vay nặng lãi dưới dạng bốc bắt họ bằng cách mở các cửa hàng cầm đồ và cho thuê xe tự lái. Bên cạnh đó, các đối tượng đã mua tài khoản quản lý cho vay, thu hồi nợ trên trang mạng internet agmikes.vn để quảng cáo và cho vay nặng lãi trên địa bàn Hà Nội. Người muốn vay phải cung cấp giấy tờ tùy thân và một giấy vay tiền. Các đối tượng cho vay từ 5 triệu đồng đến 200 triệu đồng với tỷ lệ 10 ăn 8 trong vòng 50 ngày. Công an quận Nam Từ Liêm đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ các đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng, củng cố tài liệu chứng cứ hồ sơ, xử lý các đối tượng trước pháp luật. Trong khi đó tại Quảng Nam, tình hình tội phạm tín dụng đen cũng diễn biến khá phức tạp. Điều đáng nói là đa phần các đối tượng tội phạm tín dụng đen ở địa phương này là người ngoại tỉnh.
Và hoạt động tinh vi dưới nhiều hình thức để qua mặt lực lượng chức năng.
Mới đây, Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã làm rõ một đường dây hoạt động tín dụng đen quy mô lớn.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định một nhóm đối tượng từ Hải Phòng, Hà Tĩnh.
Do Nguyễn Anh Tiến, chú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, cầm đầu, xâm nhập vào Quảng Nam.
Và móc nối với các đối tượng hình sự, ma túy địa phương để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Núp bóng dưới hình thức hộ kinh doanh.
Từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 6 năm 2018, các đối tượng đã cho 135 người vay hơn 6,5 tỷ đồng.
Với lãi suất 182,5% một năm, thu tiền lãi hơn 1,3 tỷ đồng.
Trước đó, công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam bắt đối tượng Võ Quốc Khánh.
chú Hương Khê, Hà Tĩnh để điều tra hành vi cho vay nặng lãi.
Khánh đã thuê nhà một người dân trên địa bàn huyện Núi Thành để tổ chức cho vay nặng lãi tại đây.
Được biết, thời gian gần đây, tín dụng đen đã nở rộ ở hầu hết các địa phương trên toàn địa bàn tỉnh Quảng Nam.
công an huyện núi thành đã thuê nhà một người dân trên địa bàn huyện núi thành để tổ chức cho vai nặng lãi tại đây
được biết thời gian gần đây tín dụng đen đã nở rộ ở hầu hết các địa phương trên toàn địa bàn tỉnh quảng nam
Khi chưa thể trả nợ kịp cho chủ nợ. Chính lãi suất quá lớn đã khiến cho nhiều người không có khả năng chi trả.
Và bị các đối tượng cho vay nặng lãi gây áp lực, khống chế.
Thời điểm gần Tết, nhu cầu vay vốn của người dân gia tăng khiến nguy cơ tín dụng đen bùng phát.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền và lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần cảnh giác trước vấn nạn này để góp phần ngăn chặn hoạt động của tội phạm tín dụng đen trên địa bàn.
Liên quan đến vụ cán bộ quản lý thị trường bị thầy lang tố tống tiền để bỏ qua sai phạm.
Chiều qua, Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Văn Quang, đội phó đội quản lý thị trường số 8.
Thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 18 tháng 1, Công an huyện Thanh Chương cũng đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai nhân viên kiểm soát quản lý thị trường cấp dưới của ông Quang là Trương Văn Cường và Võ Thành Vinh.
Để điều tra về hành vi tương tự sau khi cả ba người này làm tiền của một thầy lang ở huyện Thanh Trương.
Như đã thông tin, ngày 4 tháng 12 năm 2018, ông Quang, ông Cường, ông Vinh và một nhân viên lái xe đi xe.
Của Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nghệ An đến nhà ông Vi Văn Hùng, chú tại xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương.
Hành nghề bốc thuốc lá gia truyền chữa trị gãy xương để kiểm tra việc hành nghề y dược.
Do ông Hùng không có giấy phép hành nghề nên bị đoàn kiểm tra thông báo sẽ bị phạt từ 50 đến 60 triệu đồng.
Sau đó, một người trong đoàn gợi ý ông Hùng lót tay để được bỏ qua vi phạm và ông Hùng đã đưa cho đoàn 6 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Hậu Giang, công an huyện Vị Thủy vừa đồng loạt ra quân bắt quả tang ba đối tượng có hành vi mua bán số lô số đề.
Tại nhà hai đối tượng Huỳnh Văn Út Lớn ở ấp 11 xã Vị Thắng, huyện Vị Thủy và Trần Thanh Dung ở ấp 1 thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy.
Lực lượng công an bắt quả tang Út Lớn và Dung đang mua bán số lô số đề.
Tăng vật tạm giữ gồm 5 điện thoại di động, bên trong có nhiều tin nhắn liên quan đến việc mua bán số lô số đề, hơn 14 triệu đồng tiền mặt.
Cùng thời điểm này, lực lượng công an cũng bắt quả tang Nguyễn Thanh Tú, chú ấp 1, thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy.
Có hành vi mua bán số đề qua điện thoại tại ấp 9 xã Vị Trung, huyện Vị Thủy.
Tăng vật thu giữ gồm một điện thoại di động có nội dung tin nhắn liên quan đến việc mua bán lô đề và gần 1.400.000 đồng tiền mặt.
Đang vận chuyển 25 kg pháo nổ đi tiêu thụ, đối tượng Bùi Quốc Thắng trú tại huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 1, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, các chiến sĩ đội xây dựng phong trào công an tp Vinh đã bắt quả tang đối tượng Bùi Quốc Thắng.
Dùng xe máy vận chuyển gần 25 kg pháo nổ, chủ yếu là pháo tràng và pháo trống.
Tại cơ quan điều tra, Thắng khai nhận số pháo trên mua lại từ những người quen ở quê tại tỉnh Hà Tĩnh và trở sang thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An để bán lại kiếm lời.
Mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có quyết định không cấp phép cho xây dựng lò gạch đốt nung theo kiểu cũ, nhưng ở xã Vụ Bổn, huyện Krông Pắc vẫn có tình trạng đốt lò đứng.
Và một nghịch lý là sau khi hoàn thành thì lò gạch này lại được chính Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép cho hoạt động.
Phóng viên INTV đã vào cuộc tìm hiểu vụ việc.
Theo quyết định số 35 năm 2014 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, đến năm 2020, địa phương sẽ chấm dứt hoạt động sản xuất gạch đất sét nung bằng lò thủ công.
Để chuyển sang xây dựng lò sản xuất gạch không nung nhằm bảo vệ môi trường và cải tiến sản xuất.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ không cấp phép xây dựng cho những dự án mới.
Quy định là vậy, nhưng không hiểu vì sao ở xã Vụ Bồn, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk lại có trường hợp ông Nguyễn Văn Huynh.
Chủ doanh nghiệp Huỳnh Hạnh vẫn ngang nhiên đầu tư xây dựng một lò đốt gạch nung quy mô lớn với chiều dài hơn 60 m, rộng 10 m, cao 2,5 m, đốt khoảng 20 đến 30 nghìn viên gạch mỗi mẻ.
Sự việc trên đã khiến cho nhiều hộ đang kinh doanh lò gạch tại xã Vụ Bồn bức xúc.
Sau khi nhận được cái quyết định đấy thì chúng tôi cũng lập tức làm đơn xin.
Phép xây dựng lò cải tiến có thể là làm cái thủ tục đó trước 2014 đi, trong năm 2014 đi, nhưng mà được phòng kinh tế hạ tầng cơ sở của huyện ấy.
Là nói là đã có công văn rồi, không được phép xây.
Thì khoảng tháng 2 hoặc tháng 3 năm 2016 ấy, là ông Huynh tiến hành xây cái lò vòng cải tiến.
Cho đến cuối năm 18 vừa rồi thì ông Minh chính thức là bật lò khởi động lên đốt.
Thì sau đó là chúng tôi tìm hiểu bằng cách nào đó thì ông Minh đã có một cái giấy phép do Ủy ban dân tỉnh ký.
Do vậy là chúng tôi cũng bức xúc thì thấy một cái việc nó trong một xã hội bình đẳng công bằng mà lại có người được làm người không.
Tôi hoạt động cái lò này, tôi vi phạm quy định 35, tôi xây không phép đã bị phạt xử phạt hành chính.
Và tôi lỡ xây rồi và tôi xin các cấp, các sở ngành, tôi xin từ tháng 3 mà đến 28.
Tháng 12, Ủy ban tỉnh mới phê duyệt.
Theo bà Nguyễn Thị Thu Hương, trưởng phòng kinh tế hạ tầng huyện Krong Pak, hiện.
Trên địa bàn huyện có 45 lò gạch nung thủ công. Hầu hết đều không được cấp phép.
Về trường hợp của ông Nguyễn Văn Huynh, năm 2016, đoàn kiểm tra liên ngành của Ủy ban nhân dân huyện đã phát hiện ông này tự ý xây dựng lò đốt gạch vòng cải tiến mới.
Ngay khi phát hiện, đoàn đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Vụ Bổn lập biên bản, ra quyết định xử phạt hành chính 2 triệu đồng.
Và yêu cầu tháo rỡ sau 3 ngày.
Tuy nhiên, ông Huỳnh phớt lờ việc tháo rỡ mà tiếp tục xây dựng hoàn thiện lò vòng này.
Và sau này đã hợp thức hóa bằng việc xin được giấy phép hoạt động.
Bà Hương lý giải việc để ông Huynh tiếp tục xây dựng, hoàn thành lò vòng cải tiến.
Có một phần thiếu trách nhiệm của địa phương.
Còn về giấy phép, bà Hương khẳng định huyện không có thẩm quyền cấp phép.
Nên huyện đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh và các sở ngành xem xét.
Đối với cái hộ huynh này thì là phía huyện thì cũng chỉ đạo là rất là quyết liệt đấy.
thế nhưng mà tháng sáu năm anh năm hai nghìn mười tám ông này không có
Đơn xin tháo gỡ khó khăn doanh nghiệp đứng trước bờ vực phá sản.
Ủy ban nhân xã Vu Bồn có cái tờ trình gửi lên Ủy ban huyện.
Thì Ủy ban nhân dân huyện sẽ thấy rằng để mà đồng ý cho hay không thì không thuộc thẩm quyền của huyện.
Cho nên huyện cũng đã đề nghị với Ủy ban tỉnh và các sở ngành xem xét.
Mới đây nhất thì tháng 12 thì Ủy ban tỉnh cũng đã có một cái công văn đồng ý cho ông này được phép hoạt động đến năm 2000.
Quyết định số 35 của Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk ban hành từ năm 2000.
Đã nêu rõ không cấp phép cho xây dựng những lò gạch nung đốt để chuyển sang xây dựng lò sản xuất gạch không nung.
Nhưng câu chuyện trên tại xã Vụ Bồn, huyện Crong Park.
Đang khiến cho các hộ dân đang kinh doanh lò gạch tại xã Vụ Bồn khó hiểu, bức xúc và đang mong muốn được làm sáng tỏ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng phạm hai tội, trong đó có tội không chấp hành án.
Không chấp hành án về tội vi phạm các quy định về điều khiển giao thông đường bộ là đối tượng Nguyễn Hữu Bình, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường Cam Lộc, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Không chấp hành án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là đối tượng Vũ Văn Sơn, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Vũ Xuyên, xã Yên Dương, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lương Văn Tân, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại 20 Trường Phúc, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Bị truy nã vì không chấp hành án về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.